Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Đồng Nai rộ lên tình trạng các đối tượng sử dụng mạng viễn thông.
Mạng internet để lừa đảo, chiếm đoạt tài sản gây thiệt hại lớn cho nhiều người dân.
Do đó, ngoài tăng cường đấu tranh làm rõ các vụ việc, lực lượng công an cũng đẩy mạnh tuyên truyền.
Cảnh báo các phương thức thủ đoạn của loại tội phạm này để mỗi một người dân nâng cao cảnh giác.
Những biển cảnh báo về phương thức, thủ đoạn mà các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua điện thoại thường sử dụng, được dán ở những vị trí dễ thấy nhất trong phòng giao dịch.
Máy ATM của ngân hàng. Đó là một trong những biện pháp mà Công an thành phố Biên Hòa phối hợp với.
Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chi nhánh Đồng Nai thực hiện trong những ngày này.
Sau khi trên địa bàn liên tiếp xảy ra nhiều vụ, người dân bị các đối tượng gọi điện thoại.
Yêu cầu đến ngân hàng chuyển tiền để lừa đảo, chiếm đoạt tài sản. Cái quan trọng nhất đó là trách nhiệm của giao dịch viên với khách hàng. Trong quá trình giao dịch thì luôn luôn phải theo dõi cái thái độ của khách hàng. Một là thể hiện cái mối quan tâm giữa cái cán bộ ngân hàng với khách hàng, nhưng đồng
Thời là qua đó thì nắm bắt được tâm lý, xem cái việc cái giao dịch đó nó có dấu hiệu gì mà cảm thấy không yên tâm. Từ đầu năm 2020 đến nay, chỉ riêng tại thành phố Biên Hòa đã xảy ra 77 vụ tội phạm lừa đảo chiếm đoạt.
Tài sản với thủ đoạn gọi điện thoại và sử dụng công nghệ cao, qua đó đã chiếm đoạt 3,9 tỷ đồng.
của nạn nhân trong khi đó từ tháng ba năm hai nghìn hai mươi đến nay người dân bị gọi điện thoại yêu cầu đến
Nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đã tiếp nhận 16 trường hợp trình báo bị kẻ gian.
Lừa đảo bằng thủ đoạn trên, chiếm đoạt số tiền hơn 40 tỷ đồng. Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng.
Gọi điện thoại và nhắn tin, sử dụng các ứng dụng mạng xã hội để thực hiện nhiều hành vi phạm tội.
Với chiêu thức phổ biến là giả danh cán bộ ngân hàng và các cơ quan bảo vệ pháp luật.
Thông báo đề nghị khách hàng cung cấp số tài khoản, mật mã tài khoản và chuyển tiền.
Các cơ quan quản lý của các cán bộ lãnh đạo, các nhân viên của hệ thống ngân hàng, quỹ tín dụng và các đơn vị kinh doanh.
Dịch vụ chuyển tiền để thực hiện công tác tuyên truyền trong hệ thống nhân viên và người lao động.
Ở các ngân hàng và các cơ quan quản lý và nơi mà coi như kinh doanh dịch vụ chuyển tiền để mà coi như các nhân viên.
Biết về phương thức thủ đoạn để chủ động phòng ngừa. Để đấu tranh với loại tội phạm này.
Mỗi một người dân cần nâng cao cảnh giác khi thấy có những cuộc điện thoại bất thường.
Cần báo cho cơ quan công an gần nhất. Ngoài ra, đối với các cơ quan bảo vệ pháp luật.
Không liên hệ làm việc qua điện thoại hoặc yêu cầu gửi hình ảnh, tin nhắn qua điện thoại.
Mạng xã hội. Đặc biệt, không yêu cầu người dân phải nạp bất cứ khoản tiền nào vào tài khoản cá nhân.
Để phục vụ điều tra. Trường hợp cần làm việc với công dân liên quan đến các vụ việc.
Vụ án phải có giấy mời hoặc giấy triệu tập.